Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với tỉnh Bạc Liêu và Cà Mau về tình hình phát triển kinh tế xã hội 8 tháng đầu năm 2000.
Phát biểu tại buổi làm việc với tỉnh Cà Mau, Thủ tướng nhấn mạnh đây là một tỉnh thuần nông và đang phải đối mặt với tình trạng biến đổi khí hậu nặng nề.
Tuy nhiên, với thế mạnh của tỉnh là nuôi trồng thủy hải sản và phát triển nuôi tôm, sản lượng tôm hàng năm khoảng 105.000 tấn, đứng thứ hai của cả nước, mang lại giá trị gần 11,5 nghìn tỷ đồng với nhiều mô hình nuôi đa dạng.
Bên cạnh đó, Bạc Liêu có điều kiện khí hậu tương đối ôn hòa, đất đai bằng phẳng, vùng ven biển có lượng gió mạnh khá ổn định, có nắng hầu như quanh năm với số nắng đạt 2.900 giờ một năm, có nhiều tiềm năng để đầu tư khai thác các dự án năng lượng tái tạo.
Tuy nhiên, trong điều kiện khó khăn chung của nền kinh tế và một số nguyên nhân từ hạn hán thiên tai nên tình hình kinh tế xã hội của tỉnh vẫn còn khó khăn.
Do ảnh hưởng của Enino, thời tiết nắng hạn kéo dài và tình hình xâm nhập mặn sâu vào nội đồng, các yếu tố môi trường biến động vượt ngưỡng đã gây ảnh hưởng đến sản xuất và nuôi trồng thủy sản của người dân, làm thiệt hại hơn 1.300 hecta lúa và hơn 14.000 hecta tôm.
Mực nước ngầm giảm sâu hơn 2 mét đã ảnh hưởng trực tiếp đến sinh hoạt của người dân.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng đã biểu dương và đánh giá cao những nỗ lực của tỉnh trong khó khăn mà vẫn tìm ra được hướng đi để phát triển, trong nguy cơ vẫn tìm ra được thời cơ, bước đầu có những bước đột phá trong nuôi tôm.
Thủ tướng đã đồng ý về việc quy hoạch khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, phát triển tôm Bạc Liêu và phát triển lĩnh vực nuôi tôm của tỉnh.
Thủ tướng giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn có giải pháp về thủy lợi để kiểm soát mặn ngọt, giúp cho tỉnh chủ động trong phát triển các vùng sản xuất theo đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp của tỉnh.
Để hoàn thành nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội từ nay đến cuối năm, Thủ tướng yêu cầu tỉnh Bạc Liêu cần tiếp tục đẩy mạnh các giải pháp để tăng thu ngân sách địa phương, tăng cường thực hành tiết kiệm chống lãng phí, thực hiện tiết kiệm, đảm bảo kỷ luật, kỷ cương tài chính.